Điểm xếp hạng về mức độ minh bạch ngân sách năm 2019 của Việt Nam đã tăng 23 điểm, tương đương tăng 14 bậc so với năm hai nghìn.
Đây là mức độ cải thiện rất tích cực, ghi nhận những nỗ lực của chính phủ và các bộ ngành trong việc thực hiện công khai, minh bạch thông tin về quản lý và sử dụng nguồn lực công.
Chỉ số công khai ngân sách OBI 2019 vừa được công bố, theo đó điểm xếp hạng về mức độ minh bạch ngân sách Việt Nam đạt mức 38 trên 100 điểm.
Sự tham gia của công chúng đạt 11 trên 100 điểm, giám sát ngân sách đạt 74 trên 100 điểm.
Về sự tham gia của công chúng, điểm trung bình của 117 quốc gia tham gia OBI 2019 là 14 trên 100 điểm.
Tại lễ công bố, một thông tin đặc biệt từ tổ chức đối tác chính phủ mở OGP cũng được công bố.
Tháng 6 năm 2020, OGP chính thức công nhận Việt Nam đã đáp ứng tiêu chí cốt lõi tối thiểu để tham gia OGP với điểm minh bạch tài khóa tăng lên mức tối đa.
Đánh giá này có được là do.
Việt Nam đã công khai kịp thời hai tài liệu cơ bản, đó là dự thảo dự toán ngân sách trình Quốc hội lên cổng thông tin điện tử của Bộ Tài chính.
Và báo cáo kiểm toán trên cổng thông tin điện tử của Kiểm toán Nhà nước.